Thưa quý vị, hôm nay trên địa bàn thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe máy và xe ben.
Hậu quả là ba mẹ con đi trên xe máy biển kiểm soát 75G1 30419 và người mẹ đang mang thai tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, người mẹ đang mang thai chở hai con nhỏ.
Trú tại phường Thủy Dương, thị xã Hương Thủy, đi trên tuyến đường qua khu đô thị mới An Vân Dương, thành phố Huế.
Khi đến vòng xuyến đường Văn Tiến Dũng giao với đường Võ Văn Kiệt, xe ben đi cùng chiều từ phía sau đã va chạm với xe máy.
Công an tp Huế đã phong tỏa, khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân tai nạn và xác định danh tính nạn nhân.
Tài xế xe ben chở đá đang bị tạm giữ tại công an phường An Đông, thành phố Huế.